Cuộc thi Đan Mạch trong mắt em được tổ chức hàng năm nhân dịp kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai nước Việt Nam Đan Mạch kể từ năm 2016 đến nay.
Năm nay, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Ban tổ chức cuộc thi chuyển từ vẽ tranh sang hình thức trả lời câu hỏi trực tuyến.
Với chủ đề tìm hiểu về đất nước Đan Mạch và quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Đan Mạch.
Cuộc thi đã nhận được sự hưởng ứng và tham gia nhiệt tình của các em học sinh với tổng số gần 16.000 bài thi.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao một giải đặc biệt và 20 giải cá nhân khác cho các em học sinh đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.